Tối 26 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã cùng với Liên đoàn Lao động thành phố Hồ Chí Minh tổ chức Tết Sum Vầy 2000.
Tết sớm của công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện về quê đón Tết.
Đến chung vui với công nhân và người lao động có các đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Bùi Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Hơn 600 gia đình công nhân gồm vợ chồng và các con đã tham dự chương trình Tết Sum Vầy 2019.
Họ là những người trực tiếp sản xuất, hoàn cảnh khó khăn, những công nhân bị mất việc do doanh nghiệp thu hẹp sản xuất.
Ngay thời điểm chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Chương trình Tết Sum Vầy đã góp phần chia sẻ giữa lãnh đạo các cấp và các doanh nghiệp với người lao động.
Nhằm động viên chia sẻ những khó khăn.
Hoạt động có ý nghĩa mang đến những tình cảm ấm áp, yên vui cho công nhân trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Và mang đậm nét văn hóa ngày Tết.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo thành phố đã tổ chức lễ khai xuân đầu năm.
Cắt dưa hấu, tặng quà Tết, bắt thăm trúng thưởng, lì xì đầu năm cho những gia đình công nhân tham dự Tết sum vầy.
Bình quân mỗi suất quà là 1,6 triệu đồng.
Cũng nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh đã vận động các doanh nghiệp thăm và tặng 449.169 suất quà Tết với tổng kinh phí 229 tỷ đồng.